Tại tỉnh Lào Cai, đêm qua và rạng sáng nay đã có mưa rào và rông trên diện rộng.
Mưa đá xảy ra đồng loạt tại các huyện Bảo Yên, Bát Sát, thị xã Sapa và thành phố Lào Cai.
Trong đó huyện Bảo Yên bị thiệt hại nặng nhất với 30 ngôi nhà bị tốc mái, 65 hectare hoa màu bị ảnh hưởng.
Ngoài ra mưa đá kèm rông lốc còn làm đứt cáp và sập đổ một cây cầu treo, ước tính thiệt hại hơn 7 tỷ đồng.
Rông lốc mưa đá cũng khiến một người ở thị xã Sapa tử vong.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền các địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng chức năng tham gia khắc phục hậu quả.
Hỗ trợ người dân sửa lại nhà cửa, nhanh chóng ổn định đời sống, đồng thời thống kê thiệt hại để lên phương án hỗ trợ cho người dân.